Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15 vào chiều nay, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã trình bày trước Quốc hội tờ trình của Chính phủ.
Về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cảnh vệ và tờ trình về dự án luật.
Quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi.
Với luật quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ, theo Bộ trưởng.
Qua 5 năm tổ chức triển khai thực hiện, các bộ ngành, Ủy ban nhân dân và công an các đơn vị địa phương.
Đã tổ chức triển khai thực hiện nghiêm túc, hiệu quả, góp phần quan trọng trong bảo vệ an ninh quốc gia.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội, phục vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được, quá trình triển khai thực hiện luật đã phát sinh.
Một số bất cập, hạn chế, vướng mắc, vì vậy cần thiết phải sửa đổi bổ sung các quy định.
Về khái niệm vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ để bảo đảm phù hợp với thực tiễn.